Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin nhanh 120 giây được phát sóng vào lúc 14 giờ trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin mới nhất về vụ nổ ở Đống Đa, Hà Nội, khiến một người chết, ba người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mìn tự tạo bằng thuốc nổ.
Thông tin này được Đại tá Nguyễn Văn Viện, Chánh Văn phòng Công an thành phố Hà Nội cho biết khi trao đổi với phóng viên vào sáng ngày hôm nay.
Theo một số đơn vị nghiệp vụ chuyên môn, mìn được gài bên trong cửa nhà nạn nhân.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội đang phối hợp với Công an quận Đống Đa truy bắt thủ phạm.
Tính đến 10 giờ sáng ngày hôm nay 12 tháng 9, lực lượng công an vẫn đang phong tỏa hiện trường gắt gao.
Đồng thời tổ chức căng bạt, tiến hành các bước khám nghiệm cuối cùng và thu dọn hiện trường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật khi có thông tin mới nhất.